Tại xóm Nhạp, xã Đồng Ruộng, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, nơi vừa trải qua những trận lũ dữ.
Nay đã mọc lên những chiếc lán giã chiến là trường lớp tạm thời để thầy cô và học trò nơi đây tiếp tục học tập.
Và tại nơi đây, tình quân dân cao đẹp lại càng được tô thắm thêm khi những người lính đang ngày đêm cùng dân vượt qua mọi khó khăn và hoạn nạn. Sau trận mưa lũ kinh hoàng từ ngày mùng 9 đến ngày mùng 10 tháng 10, xóm Nhạp, xã Đồng Ruộng, hơn 100 người ở 24 hộ dân đã may mắn.
hãy đăng ký kênh để nhận thêm nhiều video mới nhé
Đã cử đoàn công tác lên khảo sát, di chuyển hơn 20 hộ dân xóm Nhạp về nơi tránh trú an toàn.
Đồng thời tổ chức dựng nhà bạt để cho người dân ở tạm trong khi chờ cấp có thẩm quyền xây dựng khu tái định cư.
Mưa rất là lớn, đặc biệt là ở những cái chi điểm lẻ.
Ví dụ như là về rất là khó khăn, bây giờ đang ở xóm Nhạp có chi điểm trường xóm Nhạp thì là bị sạt lở hoàn toàn.
Mà đặc biệt là dân bây giờ đang di dời sang một cái điểm mới.
Ở mới mà tình hình bây giờ là cái khó khăn.
Nhất là về cái nhà ở cho giáo viên cũng như là lớp học cho học sinh.
Rồi bàn ghế, sách vở là rất là khó khăn.
Thì được sự quan tâm của cấp trên thì trong cái đợt vừa qua.
Sau lũ bão thì bên quân đội cũng như các nhà hảo tâm tới là cũng đã dựng cho các em học sinh.
Cũng như các thầy cô giáo được 4 cái lán trại và lấy hai lán trại để làm hai lớp học.
Và còn hai lán trại thì dành cho hai thầy cô để ở đó để giảng dạy.
Cuộc sống ở khu di dân xóm nhạp quả là khó khăn trăm bề.
Nhất là ánh sáng trong nhà và ở lớp học chỉ lờ mờ do chưa có điện lưới.
Nên mọi nhà dùng đèn ắc quy.
Dù vậy, được sự quan tâm của các cấp các ngành tạo mọi điều kiện.
Để các cháu ở xóm nhạp được đến trường, đến lớp đầy đủ.
Dù còn khó khăn nhưng các cháu luôn cố gắng nỗ lực vươn lên học tập tốt.
Cùng với những nỗ lực của người dân, xóm Nhạp Mới đang rất cần được các cấp.
Các ngành đoàn thể, các doanh nghiệp và các tổ chức cá nhân.
Các nhà hảo tâm cứu trợ, giúp đỡ kịp thời.
Chắc chắn những việc làm thiết thực này sẽ là động lực, nguồn động viên khích lệ.
Để người dân xóm nhạp sớm vượt qua khó khăn, hoạn nạn.
Đặc biệt là tinh thần và vật chất cho cô và trò trường mầm non.
Và trường tiểu học tại nơi sơ tán.
Bởi vì là bao nhiêu công sức là mình trang trí trường lớp ấy.
Bây giờ là tan hết chẳng còn gì nên là rất là buồn.
Buồn cho mình mà cả buồn cho cả các cháu.
Không nghĩ là ngày mai ngày kia.
Các cháu không biết đi đâu, học chỗ nào.
Bởi vì ở đây thì rất là xa.
Chứ cách trung tâm rất là xa.
Cho nên là nghĩ như thế mà cô trò.
Các cháu cũng không khóc.
Nhưng mà các cháu cũng rất là buồn.
Buồn nhiều, cô cũng động viên.
Hôm sau thì các cô để được làm lán này.
Cô cũng xung phong là đến được các anh bộ đội dọn đồ giúp.
Thế là cũng xung phong lên đây.
Đây là Nhật làm trước, ngủ trước cả dân luôn.
Dân chưa một hộ như đây cô giáo vẫn đang ngủ.
Lũ bão đi qua để lại hậu quả to lớn.
Cuộc sống còn nhiều nhọc nhằn khó khăn.
Người dân còn phải nỗ lực nhiều hơn.
Để vươn lên trong cuộc sống.
Những ước mơ của con trẻ rất đỗi giản dị.
Bình thường, chính đáng nhưng sao vẫn thấy xót xa.
Thế nhưng có một điều đáng ghi nhận.
Là dù nhọc nhằn nhưng chưa khi nào.
Người dân và cả các em học sinh.
Ở xóm nhạp này buông bỏ con chữ.
Bởi lẽ với họ, cuộc sống này có tốt hơn lên.
Cũng nhờ con chữ.
Luôn luôn động viên các cháu là.
Tuy là mình khó khăn gặp như thế này.
Nhưng rất có nhiều anh em.
Là bà con đồng bào trên cả nước.
Là các bạn cùng lứa tuổi là hướng về mình.
Và chắc chắn rằng là một ngày gần đây nhất.
Thì các em sẽ được học cái lớp nó đẹp hơn thế này.
Và các cô trò sẽ hoàn thành tốt.
Cái nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước cho giao cho.
Trong thời gian khó.
Nhờ những tình cảm của toàn xã hội.
Đặc biệt là của những người lính.
Đã giúp những đứa trẻ hôm nay.
Được dạy dỗ đủ đầy.
Và tiếng bi bô của trẻ nhỏ.
Như tiếng chim hót líu lo.
Báo hiệu tương lai tươi sáng.
Giữa bạt ngàn rừng xanh.